Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường.
Thảo luận cho ý kiến về dự án luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Tham gia thảo luận về luật khám bệnh, chữa bệnh sửa đổi.
Tại khoản 2 điều 43 dự thảo luật quy định.
Điều kiện hoạt động của cơ sở khám bệnh, chữa bệnh là có giấy phép hành nghề.
Do Bộ trưởng Bộ Y tế, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng và Giám đốc Sở Y tế cấp.
Đại biểu Đoàn Thị Lê An, đoàn Cao Bằng.
Đề nghị bổ sung thêm thẩm quyền của Bộ trưởng Bộ Công an về vấn đề này.
Ngay tại khoản C điều 45 về hình thức thẩm quyền cấp đình chỉ và thu hồi.
Cấp giấy phép hoạt động đối với cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Cũng nêu rõ Bộ trưởng Bộ Công an cấp đình chỉ và thu hồi.
Cấp giấy phép hoạt động đối với các cơ sở khám bệnh chữa bệnh thuộc Bộ Công an.
Nhưng điều 43 lại không đề cập đến.
Vì vậy, để đảm bảo tính thống nhất trong các quy định.
Tôi đề nghị tại khoản 2 điều 43 cần phải bổ sung thêm cấp nữa.
Đó là Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong khi đó, đại biểu Đặng Văn Lẫm, đoàn Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Cần phân cấp cho Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Tổ chức đánh giá năng lực hành nghề cho các đối tượng thuộc lực lượng vũ trang. Các hình thức khác bao gồm.
Thẩm quyền cấp thu hồi giấy phép hành nghề khám bệnh chữa bệnh.
Đối với các đối tượng thuộc Bộ Quốc phòng quản lý.
Giao cho một tổ chức độc lập ngoài quân đội.
Sẽ không bảo đảm về yếu tố bí mật nhà nước.
Do vậy, tôi kiến nghị phân cấp cho Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Tổ chức đánh giá năng lực hành nghề.
Tổ chức cấp thu hồi giấy phép hành nghề khám bệnh chữa bệnh.
Của các đối tượng thuộc Bộ Quốc phòng, Bộ Công an quản lý.
Theo đó, đề nghị bổ sung vào khoản 2 điều 20.
Cụm từ đối với người hành nghề khám bệnh chữa bệnh.
Trong quân đội công an do Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Bộ trưởng Bộ Công an thực hiện.
Tọa phiên họp, kính thưa Quốc hội.
Quan tâm về giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh.
Đại biểu Nguyễn Thanh Cầm đoàn Tiền Giang cho rằng.
Do dịch vụ khám bệnh chữa bệnh là dịch vụ đặc biệt.
Người bệnh không có quyền thỏa thuận trả giá.
Do vậy, thẩm quyền quyết định giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Cần thực hiện theo nguyên tắc nhà nước thống nhất quản lý về giá.
Nhà nước ban hành giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh.
Đối với cơ sở khám chữa bệnh công lập.
Và quy định khung giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Đối với những cơ sở y tế thực hiện cơ chế tự chủ và xã hội hóa.
Đối với khối tư nhân, cần có cơ sở, cơ chế kiểm soát giá.
Quy định khung giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh.
Để đảm bảo quyền của người bệnh.
Nếu thả nổi cho giá khu vực tư nhân quyết định.
Sẽ ảnh hưởng đến quyền lợi của người bệnh.
Người bệnh phải trả chi phí cao.
Khi họ không có lựa chọn khác.
Khi các cơ sở y tế công lập đã quá tải.
Như thực tế trong dịch bệnh Covid vừa qua.
Cuối phiên thảo luận.
Phát biểu giải trình làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam khẳng định.
Yêu cầu phải quản lý giá dịch vụ y tế.
Dù bệnh viện công hay bệnh viện tư.
Bằng nhiều công cụ.
Trước hết, phải phát huy mạnh mẽ tất cả các công cụ đã được luật định.
Trong pháp luật về giá.
Bên cạnh đó, y tế tư nhân cũng cần có quyền tự chủ.
Để phát triển tốt hơn.
Mới có thể đạt được mục tiêu đề ra.
Chiếm 10% số giường bệnh.
Về vấn đề chức danh nghề nghiệp.
Và giấy phép hành nghề.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh.
Tới đây, cần có lộ trình phù hợp.
Để tổ chức thi, cấp chứng chỉ hành nghề y khoa.
Đúng xu thế cải cách hành chính.
Đúng theo nguyên tắc phân cấp, phân quyền.
Gắn trách nhiệm cấp chứng chỉ.
Với trách nhiệm thu hồi trên mặt bằng chung, thống nhất.
Không để ách tắc trong quá trình thực hiện.
Sáng nay tại Hà Nội.
Đoàn kiểm tra số 4 Ban chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Làm trưởng đoàn đã triển khai kế hoạch.
Chương trình kiểm tra tại Ban cán sự Đảng.
Kiểm toán nhà nước.
Tại hội nghị, đoàn kiểm tra đã công bố.
Kế hoạch số 18 và quyết định số 19.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Theo đó, nội dung kiểm tra tập trung vào công tác phát hiện.
Chuyển giao, tiếp nhận, giải quyết tố giác.
Tin báo về tội phạm, kiến nghị khởi tố.
Các vụ việc có dấu hiệu tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế tiêu cực.
Công tác giám định, định giá.
Để đảm bảo các nội dung yêu cầu.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban cán sự Đảng.
Kiểm toán nhà nước chỉ đạo các cơ quan, đơn vị.
Thuộc diện được kiểm tra, phối hợp chặt chẽ.
Với đoàn kiểm tra theo đúng mục đích yêu cầu.
Chương trình kế hoạch đã đề ra.
Đối với đoàn kiểm tra, Đại tướng Tô Lâm yêu cầu.
Tập trung kiểm tra công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Của ban cán sự Đảng trong việc tổ chức.
Quán triệt triển khai các nghị quyết, chỉ thị.
Của Đảng, văn bản quy phạm pháp luật của nhà nước.
Về công tác phát hiện, chuyển giao, tiếp nhận.
Giải quyết tố giác, tin báo về tội phạm.
Kiến nghị khởi tố các vụ việc.
Có dấu hiệu tội phạm về tham nhũng, kinh tế tiêu cực.
Thông qua công tác kiểm tra.
Phải đánh giá đúng những kết quả.
Đã làm được, làm rõ những cái khó khăn.
Vướng mắc nguyên nhân.
Và rút ra những bài học kinh nghiệm.
Có kiến nghị Bộ Chính trị.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống tham nhũng.
Các cái chủ trương giải pháp.
Tiếp tục nâng cao hiệu quả với các mặt công tác này.
Mà cái mục tiêu như tôi nói là.
Làm sao chấn chỉnh được sớm.
Phát hiện ra được những cái sai sót.
Làm sao không để.
Những sai sót nhỏ thành sai sót lớn.
Không để những cái vi phạm.
Nhỏ thành những vi phạm lớn.
Không để từ những cái hành chính trở thành hình sự.
Rất quan trọng.
Kịp thời đối với các cơ quan.
Đại tướng Tô Lâm lưu ý.
Công tác kiểm tra phải có trọng tâm trọng điểm.
Thiết thực, hiệu quả, tránh lãng phí.
Đảm bảo dân chủ khách quan, đúng nguyên tắc.
Đúng quy trình quy định của Đảng.
Quy định của đoàn kiểm tra đã ban hành.
Hạn chế đến mức thấp nhất.
Ảnh hưởng đến hoạt động bình thường.
Của các cơ quan, tổ chức, đơn vị được kiểm tra.
Căn cứ kết quả kiểm tra.
Đoàn sẽ dự thảo báo cáo kết quả.
Gửi Ban cán sự Đảng, Kiểm toán nhà nước.
Tham gia ý kiến tổ chức hội nghị.
Thông qua dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra.
Sau đó đoàn báo cáo kết quả lên Ban Chỉ đạo Trung ương.
Theo quy định.
Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương.
Phối hợp với Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng.
Nghiệp vụ công tác văn phòng cấp ủy.
Trong Công an Nhân dân năm hai nghìn.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại buổi lễ. Cùng dự buổi lễ.
Có đồng chí Bùi Văn Thạch, Phó Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Lớp bồi dưỡng nghiệp vụ công tác văn phòng cấp ủy.
Trong công an nhân dân.
Được tổ chức nhằm bồi dưỡng, nâng cao nghiệp vụ công tác văn phòng cấp ủy.
Kỹ năng biên soạn văn bản.
Phương pháp tổ chức thực hiện nghiệp vụ văn phòng cấp ủy.
Cho lãnh đạo, cán bộ.
Làm công tác văn phòng cấp ủy trong Công an Nhân dân.
Lớp bồi dưỡng có 132 học viên.
Là các đồng chí lãnh đạo, cán bộ trực tiếp phụ trách công tác văn phòng cấp ủy.
Của Đảng bộ công an các đơn vị địa phương.
Tại lớp bồi dưỡng, các học viên sẽ được nghe giới thiệu.
Nghiên cứu 13 chuyên đề cơ bản.
Về xây dựng bộ máy tổ chức Đảng.
Và các cơ quan tham mưu giúp việc cấp ủy Đảng.
Một số kỹ năng nghiệp vụ cơ bản.
Của công tác văn phòng cấp ủy.
Và những điểm mới trong công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong giai đoạn hiện nay.
giảng viên tham gia truyền đạt các chuyên đề
Tại lớp bồi dưỡng đều là những chuyên gia.
Giàu kinh nghiệm thực tiễn trong và ngoài công an nhân dân.
Ngoài ra, ban tổ chức cũng dành nhiều thời gian.
Để học viên thảo luận, khảo sát thực tế.
Trao đổi kinh nghiệm về công tác văn phòng cấp ủy.
Tại công an các địa phương.
Và viết bài thu hoạch.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác văn phòng cấp ủy nói chung.
Trong công an nhân dân nói riêng.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị.
Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương.
Phối hợp với Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Và các đơn vị chức năng.
Tạo điều kiện tối đa.
Để lớp bồi dưỡng đạt hiệu quả cao nhất.
Trong đó đặc biệt chú trọng xây dựng đề cương bài giảng.
Để phục vụ tốt nhất quá trình học và nghiên cứu.
Giúp học viên có thể vận dụng.
Và quá trình công tác tại đơn vị, địa phương mình.
Trong quá trình diễn ra lớp học.
Văn phòng Đảng ủy Công an Trung ương.
Phối hợp với Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Chịu trách nhiệm tổng hợp đánh giá.
Phân loại kết quả học tập của học viên.
Báo cáo Đảng ủy Công an Trung ương theo quy định.
Hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng.
Cảnh sát Nhân dân.
hai mươi tháng bảy năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
hai mươi hai.
Vào sáng ngày hôm nay.
Bộ Công an tổ chức lễ khai giảng khai mạc hội thao.
Với tinh thần khỏe để bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tại Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Hội thao năm nay có sự tham gia.
Của 54 đơn vị địa phương.
Với hơn 1.000 cán bộ chiến sĩ.
Tham gia tranh tài ở bốn môn.
Gồm cầu lông, quần vợt, bóng bàn.
Bóng đá nam 7 người.
Với 38 bộ huy chương.
Hội thao lần này là hoạt động thiết thực.
Chào mừng kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Tuyên truyền về truyền thống vẻ vang.
60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ.
Trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Hăng hái thi đua, lập thành tích trên mặt trận.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Qua đó tiếp tục đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao.
Gian luyện sức khỏe, nâng cao thể lực.
Bản lĩnh, ý chí chiến đấu cho cán bộ chiến sĩ.
Tại buổi lễ.
Ban tổ chức đã tặng hoa.
và cờ lưu niệm cho các đơn vị địa phương.
Tham gia hội thao.
Ngay sau lễ khai mạc, hội thao sẽ tiếp tục được diễn ra.
Với các nội dung thi đấu từ nay.
Đến hết ngày 17 tháng 6 năm 2022.
Tại Hà Nam sáng nay.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã tổ chức hội thi lái xe ô tô giỏi.
Và an toàn trong lực lượng cảnh sát giao thông.
160 chiến sĩ đại diện.
Tỉnh thành tại miền Bắc.
Và một đội đại diện Cục Cảnh sát Giao thông.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Sẽ phải hoàn thành các phần thi bao gồm.
Lý thuyết trắc nghiệm trên máy tính.
Thực hành kỹ năng lái xe trên sa hình.
Sửa chữa thông thường ô tô.
Và trả lời câu hỏi tình huống.
Điều khiển xe thực hiện bài thi sa hình liên hoàn.
Gồm nhiều kỹ năng.
Hội thi nhằm đẩy mạnh phong trào thi đua.
Giữa các cá nhân đơn vị.
Góp phần xây dựng lực lượng cảnh sát giao thông ngày càng vững mạnh.
Tạo điều kiện cho cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông toàn quốc.
Được trao đổi kinh nghiệm.
Nâng cao năng lực nghiệp vụ.
Tính kỷ luật trong công tác.
Cùng với đó, giúp các cán bộ chiến sĩ.
Bồi dưỡng kiến thức pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Huấn luyện kỹ năng điều khiển phương tiện.
Xử lý tình huống phức tạp đột xuất.
Khi tham gia giao thông.
Thưa quý vị, thông qua việc thu nhận hồ sơ.
Cấp căn cước công dân gắn chip điện tử cho người dân.
Bộ Công an đã song song thực hiện.
Việc cấp tài khoản định danh điện tử.
Điều này nhằm tạo thuận lợi nhất.
Cho người dân khi thời gian tới.
Nhiều dịch vụ công trực tuyến, giao dịch tài chính.
Có sử dụng tài khoản điện tử được thực hiện.
Tại tỉnh Hải Dương.
Công tác cấp tài khoản định danh điện tử.
Đã được công an cấp cơ sở tập trung đẩy nhanh tiến độ.
Và đảm bảo chất lượng.
Điểm cấp căn cước công dân tại công an xã An Thượng.
Thành phố Hải Dương.
Với những người cấp căn cước công dân gắn chip lần đầu.
Lực lượng công an đã tuyên truyền người dân.
Khi đi thu nhận mang theo bảo hiểm y tế.
Giấy phép lái xe hay bằng lái xe.
Tiến hành cùng lúc việc cấp tài khoản định danh điện tử.
Còn đối với những trường hợp.
Đã được cấp thẻ căn cước công dân gắn chip.
Sẽ tiến hành việc tích hợp thông tin. Tích hợp lại vào căn cước công dân, tôi thấy như thế này là cũng cũng coi là thuận tiện về sau này cho để giao dịch coi như là.
Phối hợp với đội quản lý hành chính công an thành phố và xây dựng cái lịch để làm căn cước công dân cho những cháu đã và đang đến độ tuổi.
Và những người đi làm ăn xa.
Và tạo điều kiện cho những người mà.
Từ nước ngoài trở về.
Bên cạnh đó thì thông báo.
Với những người dân khi đi.
Và tích hợp những cái giấy tờ cần thiết.
Như đăng ký xe, bằng lái xe.
Thẻ bảo hiểm y tế.
Để bà con giảm thiểu cái.
Sau này những cái dịch vụ.
Cần thiết để giảm thủ tục hành chính.
Thủ tục đăng ký tài khoản định danh điện tử khá đơn giản.
Người dân chỉ cần mang theo căn cước công dân.
Và cung cấp đầy đủ bản gốc.
Các giấy tờ cần tích hợp để đối chiếu.
Để đảm bảo tiến độ việc cấp tài khoản định danh điện tử.
Công an các xã trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Trong đó, tập trung tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Và đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Để người dân hiểu, biết được.
Những tiện ích của tài khoản định danh điện tử.
Thường xuyên tuyên truyền.
Tới trên các hệ thống thông tin.
Các trang fanpage của công an xã.
Cũng như của ủy ban.
Và các ban ngành đoàn thể của địa phương phối hợp.
Cùng với các đồng chí trưởng thôn.
Các ban công tác mặt trận của thôn.
Mình tuyên truyền trực tiếp.
Đối với người dân.
Qua đó thì đã tạo được.
Những chuyển biến tích cực.
Đối với người dân về cái nhận thức.
Tầm quan trọng.
Đối với việc mà cấp căn cước công dân.
Cũng như gắn mã định danh điện tử.
Phục vụ quyền lợi trực tiếp của người dân.
Sau khi được triển khai.
Chúng tôi cũng đã.
Từng gia đình.
Lứa tuổi.
Nhỏ thì vận động.
Phụ huynh học sinh.
Lực lượng.
Công an xã.
Chúng tôi cũng đã triển khai.
Làm sao cố gắng.
Để hoàn thành.
Giám đốc công an tỉnh.
Trưởng công an huyện đã giao.
Theo thống kê.
Tính đến ngày chín tháng 6.
Hải Dương đã thực hiện.
Việc đăng ký.
Tạo tài khoản định danh.
Và xác thực với.
Gần 153.000 hồ sơ.
Định danh điện tử.
Được thu nhận.
Số lượng thu nhận hồ sơ.
Tăng qua mỗi ngày.
Với trên 2 hồ sơ.
Việc đảm bảo tiến độ.
Cấp tài khoản định danh điện tử.
Cho tất cả công dân.
Sẽ tạo thuận lợi.
Khi tới đây.
Với tài khoản này.
Người dân khi thực hiện.
Các dịch vụ công.
Hệ thống định danh.
Và xác thực điện tử.
Của Bộ Công an.
Sẽ tự động xác thực.
Tự động điền thông tin.
Và công dân không phải khai báo.
Điền thông tin bằng tay như.